Mùa lũ 2019 ở trên vùng Đồng Tháp Mười, Long An về muộn và nhỏ hơn cùng kỳ.
Nhưng cũng đã giúp cho người dân trồng hẹ nước trong mùa lũ và người lao động nhổ hẹ ở khu vực này.
Có thu nhập khá cao hơn là nghề đánh bắt thủy sản.
Hẹ nước là một loài rong không chỉ mọc ở ruộng nước mà còn hiện diện ở các kênh mương, đầm nước, vùng đất phèn.
Loài rau dại ăn rất ngon này là một sản vật được thiên nhiên ban tặng cho cánh đồng Tháp 10.
Trước đây lũ lớn, cây hại nước mọc tự nhiên rất nhiều trên ruộng và khoảng 5 năm trở lại đây.
Nghề trồng hẹ nước mùa lũ bắt đầu được người dân quan tâm.
Vụ hẹ thường bắt đầu vào khoảng tháng 6 âm lịch, kéo dài đến tháng 9 âm lịch là kết thúc.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An là địa phương có nhiều hẹ nước mọc tự nhiên và có nhiều diện tích trồng cây hẹ nước.
Trung bình thì thu người ngày vậy là đầu người là 250. Này cũng như mà lái nó mua rồi, dân ở Đức Hòa nó mua. Rồi nó muốn mình nhổ là 6.000 ký. Ngày trung bình thì người cũng 50 ký. Năm nay lũ về muộn, cây hẹ phát triển không được tốt và năng suất giảm so với cùng kỳ.
Nhưng bù lại giá bán tăng nên người trồng hẹ thu về lợi nhuận khoảng 10 triệu đồng một hectare.
Không chỉ người trồng hẹ mà người lao động trầm mình dưới nước thu hoạch hẹ.
Cũng có thu nhập rất cao.
Hiện tại ở ấp 5 xã Tân Lập có khoảng 20 hộ dân chuyên đi nhổ hẹ thuê.
Bình quân một gia đình có 2 đến 3 người làm kiếm được từ 750 đến 1 triệu đồng một ngày.